Còn tại Nam Định, trước diễn biến phức tạp của dịch mới.
Thành phố Nam Định vừa quyết định cấm các hoạt động tập trung đông người.
Cho toàn bộ học sinh trên địa bàn nghỉ học.
Đồng thời, mở rộng quy mô xét nghiệm ra toàn thành phố.
Để ngăn chặn nguy cơ dịch bùng phát trên diện rộng.